Cơn lũ vừa đi qua hơn một tuần tại huyện Mỹ Đức đã gây thiệt hại lớn về tài sản hoa màu của người dân.
Việc khắc phục hậu quả tại huyện Mỹ Đức đang được các cấp các ngành khẩn trương thực hiện để đời sống sản xuất của người dân nhanh chóng ổn định trở lại. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Mỹ Đức.
Cơn lũ dữ vừa qua đã nhấn chìm gần hết ngôi nhà của gia đình chị Toàn trong nước, buộc vợ chồng chị phải di rời lên tầng 2 của trường tiểu học gần đó để ở tạm.
Hôm nay dù nước chưa rút hẳn nhưng vợ chồng chị vẫn quyết định trở về nhà.
Bởi suốt mấy ngày qua, nhà cửa, lợn gà không có ai trông nom khiến vợ chồng chị rất sốt ruột. Nhưng về nhà rồi thì lại gánh thêm một nỗi lo khác.
Theo thống kê của Ủy ban.
Dân huyện Mỹ Đức, số nhà ở của người dân bị ngập còn hơn 1.100 hộ, các công trình trường học, thủy lợi, giao thông trên địa bàn huyện cũng bị hư hại nghiêm trọng.
Trường tiểu học An Phú là ngôi trường mà các con của anh Bàn đang theo học. Gần một tuần nay, ngôi trường vẫn ngập trong nước, khiến các con anh phải nghỉ học.
Từ hôm ấy các cháu coi như là ngập lụt một cái là họ nhà trường họ báo nghỉ thì coi như là bây giờ coi như muốn học cũng không có chỗ nào để học.
Mà các cô giáo không đến được nhà trường. Nhà trường nó ngập đến hơn mét nước ấy, thì làm sao có chỗ nào để mà dạy học. Các cô giáo muốn dạy cũng chẳng có chỗ nào mà dạy.
Chúng tôi đã tăng cường các cái việc mà huy động người dân thực hiện lấy bốn tại chỗ để giảm thiểu các cái tổn hại do cái lũ gây ra, đồng thời thực hiện ngay cái việc mà cứu trợ tại chỗ.
Về phía đối với người dân thì chúng tôi đã tổ chức cứu trợ các thực phẩm thiết yếu bằng cái nguồn năng lực của huyện.
Đồng thời là cung cấp các cái ví dụ như là về các cái thiết bị chiếu sáng là đèn pin, là nến, đấy là các cái thuốc men để đề phòng các cái dịch bệnh.
Để tiếp tục khắc phục hậu quả do mưa lũ, trong những ngày tới, huyện Mỹ Đức sẽ tiếp tục công tác cứu trợ người dân vùng ngập úng, sớm ổn định cuộc sống.
Song song kiểm tra, giả soát, tổng hợp thiệt hại cây trồng, vật nuôi, thủy sản.
Kịp thời tu bổ, sửa chữa các công trình đê điều, thủy lợi, giao thông, xây dựng kế hoạch khoanh vùng, bơm tiêu diện tích để có mặt bằng tiếp tục trồng rau màu, các loại cây trồng đến hết tháng.